Thông tin từ Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, Quảng Bình.
Mới đây, đơn vị đã cấp cứu một học sinh trường trung học cơ sở trên địa bàn thành phố Đồng Hới.
Sau khi học sinh này có xô xát và bị bạn đâm thủng bụng bằng dao.
Cụ thể, trước đó vào ngày 4 tháng 4, nam sinh tên là HGB, 15 tuổi, có mâu thuẫn với một bạn cùng trường.
Vào giờ ra chơi, B đã bị bạn đâm vào vùng mạn sườn trái, gây chảy máu nhiều.
Ngay sau đó, nam sinh được đưa đi cấp cứu trong tình trạng tỉnh táo, tiếp xúc được.
Da niêm mạc nhạt, mệt, đau ngực, vã mồ hôi, buồn nôn, đau bụng hạ sườn trái.
Qua thăm khám ban đầu, các bác sĩ xác định bệnh nhân bị dao đâm thấu ngực trái khoảng 2 cm.
Qua kết quả CT scanner, bệnh nhân bị chấn thương thận trái độ 4 xuyên tới đài thận.
Có ổ đang chảy máu ồ ạt thành vòi và chấn thương lách, bệnh nhân tiến triển nặng dần lên.
Với huyết áp càng lúc càng thấp, diễn tiến sốc trụy mạch.
Các bác sĩ nhận định đây là trường hợp nặng, từ đó nhanh chóng tiến hành hội chẩn liên khoa.
Và thực hiện vừa hồi sức vừa can thiệp cầm máu cấp cứu.
Đội ngũ y bác sĩ đã thực hiện kỹ thuật hút mạch cầm máu dưới hướng dẫn của X quang số hóa xóa nền.
Kết hợp vừa hồi sức tích cực. Sau quá trình can thiệp, sức khỏe bệnh nhân đã ổn định.
Đến nay, bệnh nhân có thể tự ngồi dậy sinh hoạt.
Bác sĩ Nguyễn Đức Hùng, trưởng khoa chẩn đoán hình ảnh và điện quang can thiệp.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới cho biết, nếu trước đây đối với các tổn thương như là vỡ lách,
Vỡ thận đang chảy máu ồ ạt, nguy cơ tử vong cao, bệnh nhân sẽ được chỉ định phẫu thuật cắt bỏ tạng và cầm máu.
Nhưng hiện nay, với kỹ thuật nút mạch cầm máu dưới hướng dẫn X quang số hóa xóa nền.
Giúp các bác sĩ phát hiện sớm các tình trạng bất thường của dòng máu.
Từ đó hỗ trợ chẩn đoán và điều trị chính xác các bệnh lý có liên quan tới sự tuần hoàn của máu trong cơ thể.
Để can thiệp kịp thời, bảo tồn tạng tổn thương, không cần phải thực hiện phẫu thuật.
Liên quan đến sự việc xô xát gây hậu quả như trên, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở số 2 Bắc Lý.
Phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới xác nhận sự việc ẩu đả giữa hai học sinh của trường.
Hiệu trưởng này cho biết thêm, đại diện nhà trường đã thăm hỏi, động viên nam sinh HGB.
Nhà trường cũng đã báo cáo sự việc lên các cấp và lực lượng chức năng đã vào cuộc để xử lý sự việc.

Mà chảy máu tiến triển tại trên vòi ở trong ổ bụng ấy, thì trên tình trạng máu tiếp tục chảy như vậy thì sau đấy thì bệnh nhân là có biểu hiện sốc ngày càng nặng hơn.
Đã được hội chẩn rất là nhiều chuyên khoa, gồm bộ chuyên khoa ngoại, chuyên khoa tiết niệu.
Chuyên khoa ngoại tiêu hóa, rồi hồi sức, điện quang can thiệp.
Chuyên khoa cùng nhau hội chẩn với nhau.
Là chọn được phương án là đưa vào phòng can thiệp để vừa hồi sức cấp cứu.
Truyền máu truyền dịch đồng thời nút mạch dưới X quang số hóa cho nền để cầm cái máu đang chảy đấy.
Thì tại cái thời điểm vào để mà nút mạch thì huyết áp tụt còn.
Còn 59 trên 30 mm thủy ngân.
Bệnh nhân có biểu hiện sốc nặng, sau đấy thì vừa hồi sức vừa nút mạch.
Thì sau khoảng 30.
Thì cái chỗ mà máu, cái động mạch thận bị đứt chảy máu tiến triển đó là được nút lại.
Thì bệnh nhân sau đó nó huyết áp được nâng lên.
Và đến hôm nay thì bệnh nhân là đã hồi phục cũng khá nhiều rồi.
Tuy nhiên còn lại một số cái di chứng như chảy máu trong ổ bụng, ở trong cái màng phổi thì đang tiếp tục điều trị để cho từng ngày nó hết dần.
X quang số hóa xóa nền này là.
Cái gọi là cái phương pháp kỹ thuật.
Can thiệp nút mạch cầm máu các tạng dưới hướng dẫn của X quang số hóa xóa nền.
Cái phương pháp này thì không cần phải phẫu thuật.
Không cần phải gây mê.
Chỉ cần gây tê và luồn dụng cụ đi theo mạch máu.
Từ cái tay hoặc là đùi, động mạch tay hoặc động mạch đùi thì vào đến cái chỗ mà tổn thương ấy.
Để vị trí tổn thương và gần nút mạch cầm máu lại.
Nếu như trước đây những trường hợp này thì phải phẫu thuật và cắt thận.
Thì hiện hiện nay bằng kỹ thuật này thì chúng tôi nút những cái mạch máu đang bị chảy máu và.
Thực là được thỏa thuận cho cháu.
Cái quan trọng nhất đối với những chấn thương xuyên thấu bụng này là phải chụp CT mạch máu.
Để đánh giá xem thử là nó có tổn thương động mạch nào hay không và.
Các tổn thương động mạch đó đã tự cầm máu hay còn tiếp tục chảy.
Đối với những trường hợp mà tiếp tục chảy máu mà chúng ta không có biện pháp gì để mà.
Tắc mạch cầm máu thì máu tiếp tục chảy vào bên trong ổ bụng.
Cho đến lúc là bệnh nhân sốc và cấp cứu không được.
Theo các bác sĩ, chấn thương xuyên thấu hoặc chấn thương thâm nhập là một chấn thương xảy ra khi.
Một vật đâm vào da và đi vào mô của cơ thể tạo ra vết thương hở trong chấn thương cùn hoặc chấn thương.
Không thâm nhập có thể có một tác động nhưng lớp da không nhất thiết bị phá vỡ. Đối tượng thâm nhập.
Có thể vẫn còn trong các mô, quay ra theo cách nó đi vào hoặc đi qua các mô và thoát ra từ một khu vực.
Ra khác. Chấn thương xuyên thấu có thể nghiêm trọng vì nó có thể làm hỏng các cơ quan nội tạng.
Và người bị thương có nguy cơ bị sốc và nhiễm trùng. Mức độ nghiêm trọng của chấn thương rất.
Khác nhau tùy thuộc vào các bộ phận cơ thể có liên quan, đặc điểm của vật thể xâm nhập và lượng.
Năng lượng truyền đến các mô. Đánh giá vết thương có thể dùng chụp X quang hoặc CT và điều trị có.
Thể liên quan đến phẫu thuật, ví dụ để sửa chữa các cấu trúc bị hư hỏng hoặc loại bỏ các vật thể.
Lạ. Sau chấn thương xuyên thấu, việc hạn chế chuyển động cột sống có liên quan đến kết quả tồi.
Tệ hơn và do đó không nên thực hiện thường xuyên. Khi gặp các trường hợp vết thương xuyên thấu.
Chúng ta nên bình tĩnh, dùng gạc hoặc khăn sạch băng ép vết thương và chuyển đến cơ sở y tế gần nhất.
Để được xử trí kịp thời.